Công an tỉnh Bình Dương tối qua cho biết, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bình Dương đã có quyết định phê chuẩn lệnh bắt tạm giam bị can của Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Dương.
Đối với chủ quán karaoke An Phú, nơi xảy ra vụ cháy làm 32 người thiệt mạng.
Bị can là Lê Anh Xuân, chú khu phố 4, phường An Phú, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh, chủ quán karaoke An Phú, phường An Phú, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Bị bắt về hành vi vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy. Vụ cháy tại quán karaoke An Phú xảy ra vào khoảng 20 h 15 phút ngày 6 tháng 9.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã nhanh chóng tiếp cận hiện trường chữa cháy, cứu nạn, đưa 22 người ra khỏi đám cháy an toàn.
Đến 21 h 30 phút cùng ngày, đám cháy được khống chế. Công tác cứu hộ cứu nạn được tiến hành khẩn trương và đến chiều ngày 7 tháng
Có 32 nạn nhân tử vong lần lượt được tìm thấy đưa ra khỏi hiện trường.
Bảy người được xác định bị thương do tự thoát thân khi hỏa hoạn xảy ra.
Đến ngày 11 tháng 9, tất cả các nạn nhân được xác định danh tính và giao cho gia đình mai táng.
Sau khi xem xét các chứng cứ, lời khai nhân chứng, ngày 8 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương đã khởi tố vụ án để điều tra làm rõ.
Bước đầu xác định nguyên nhân cháy là do chập điện ở tầng 2 của quán.